Đối tượng Hà Trọng Thắng, sinh năm 1993, quê ở Quảng Nam, hiện trú tại Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra quận Cầu Giấy, Hà Nội khởi tố về hành vi môi giới mại dâm.
Trên mạng xã hội Facebook, Thắng lập ra nhóm Sugar Daddy và Sugar Baby Hà Nội.
Với mục đích kiếm tiền môi giới từ việc kết nối yêu thương.
Các thành viên nữ trong nhóm này còn gọi là Sugar Baby gửi hình ảnh và thông tin cá nhân cho Thắng.
Mỗi bài viết, Thắng đăng hình ảnh mát mẻ của Sugar Baby.
Thành viên nam còn gọi là Sugar Daddy.
Nếu thấy phù hợp sẽ nhắn tin cho Thắng.
Sau đó, Thắng tiến hành ghép đôi cho Sugar Baby và Sugar Daddy tiến hành quan hệ tình dục.
Khi cuộc gặp diễn ra thành công, ngoài việc Daddy phải chu cấp tiền theo từng tháng.
Hoặc mỗi lần gặp trò baby.
Đối tượng môi giới cũng sẽ thu phí cả người bán và người mua dâm.
Trong lúc dịch bệnh thì tôi ở nhà thì cũng không có việc gì làm.
Tôi tạo một group ra để ở nhà cũng chỉ là để lướt Facebook với lại lướt chơi, giao lưu với lại các bạn ở trên mạng xã hội thôi ạ. Sau đó thì như nào? Thì.
Lúc đầu thì tôi cũng chỉ tạo sân chơi đâu, sau này thì tôi biết là trong trên group này là có thể kiếm được tiền bằng hình thức là kết nối người này với người kia.
Thì khi mà Daddy vào hỏi thì tôi sẽ gửi cái thông tin của bạn Baby mà đang nhờ thì tôi gửi ngược lại qua bên cho Daddy ạ.
Thì hình ảnh với lại thông tin thì nếu như Daddy cảm thấy thích thì tôi sẽ set up cho Daddy gặp baby ạ.
Trong quá trình điều tra, công an quận Cầu Giấy xác minh đã có 10 gái bán dâm và 2 khách mua dâm trong nhóm kết nối yêu thương do Thắng thành lập.
Có hai gói dịch vụ khác nhau tùy theo túi tiền của daddy.
được gặp baby sáu lần
mươi triệu đồng một tháng.
Được gặp 8 lần để quan hệ tình dục.
Hình ảnh và thông tin của những cô gái trẻ được trao đổi.
Giao dịch không khác gì một món hàng.
Và để đảm bảo an toàn trong thời điểm dịch bệnh.
Những cô gái này thậm chí còn được yêu cầu test COVID-19 âm tính trước khi gặp Daddy.
Trong thời gian thực hiện giãn cách và chống dịch theo chỉ thị của các cấp.
Quận Cầu Giấy cũng đã triển khai rất nhiều các biện pháp, phương án.
Đặc biệt là về phòng chống tệ nạn mại dâm.
Trong thời gian qua, cũng phải nói tại công an quận Cầu Giấy cũng đã triệt phá nhiều.
Ổ nhóm môi giới mại dâm và chứa mại dâm.
Nhưng đây là hình thức mới.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn trong công tác đấu tranh.
và phòng tội phạm đợi dụng hoạt động trái hình này

trên các trang mạng xã hội đang có nhiều thông tin về các bộ dịch vụ này
Các trang mạng xã hội đang phát triển rầm rộ các group kín.
Thu hút người quan tâm mối quan hệ Sugar Daddy và Sugar Baby.
Tuy nhiên, đa số là tìm đến các mối hẹn hò.
Có không ít hình ảnh các cô gái trẻ công khai đăng ảnh.
Cùng những lời đề nghị kết bạn và được tru cấp.
Gọi là nhóm kín, nhưng thực tế rất dễ gia nhập.
Các nhóm này đang được truyền tay nhau như một địa chỉ.
Để tìm những cô gái trẻ biết nghe lời. Đặc biệt là trong quá trình.
Đấu tranh các vụ án, vụ việc như này bởi vì nó hoạt động dựa trên vào không gian mạng nên cái phạm vi nó rất là rộng, có thể diễn ra ở nhiều nơi, nhiều điểm khác nhau. Đa số các cái trang chủ, ví dụ Facebook hay là Telegram, nó là các ứng dụng được phát triển và đặt máy chủ ở nước ngoài. Các vụ môi giới mại dâm khác có thể là gặp trực tiếp.
Trao đổi và đưa tiền trực tiếp cho nhau.
Thông qua người môi giới.
Nhưng vụ này là các đối tượng sử dụng trên không gian mạng.
Điều đầu tiên.
Hai là sau khi đạt được thỏa thuận.
Thì các đối tượng gái và người mua dâm đều có hình thức chuyển khoản.
Đến tài khoản của đối tượng.
Một bộ phận giới trẻ đang coi xu hướng cha nuôi và con nuôi.
Là bình thường mà chưa nhìn ra được.
Mặt tối của nó.
Đó là cha nuôi ép buộc con gái nuôi buôn ma túy.
Tung ảnh video nóng của con gái nuôi.
Để chiếm đoạt tiền.
Hay có thể là những bạo lực bệnh hoạn của cha nuôi.
Đối tượng Nguyễn Bảo Tuấn.
Một cha nuôi 20 tuổi.
Đã tìm được cô con nuôi 26 tuổi.
Trên hội nhóm mang tên Đàn bà cũ.
Nhắn tin qua lại vài ngày.
Tuấn đã thỏa thuận tru cấp cho con nuôi 8 triệu đồng mỗi tháng.
Chỉ để tâm sự.
và quan hệ tình dục.
Sau khi quen nhau đến ngày thứ ba.
Con nuôi đến nhà Tuấn.
Sau khi hai người quan hệ tình dục.
Tuấn đã chụp ảnh khỏa thân của con nuôi.
Thủ đoạn của Tuấn.
Là dùng một tài khoản ảo.
Để nhắn tin cho con nuôi.
Nếu không chuyển 15 triệu đồng vào tài khoản.
Sẽ tung ảnh nóng.
Và như vậy.
Con nuôi chưa kịp được chu cấp.
Đã bị cha nuôi tống tiền.

Ấy muốn bị can.
Chu cấp cho tháng từ 8 đến 9 triệu.
Bị can đúng.
Vậy cái việc chu cấp đấy thì có thỏa thuận gì giữa hai người không? Trước khi đấy.
Là có nói ra câu đấy là bị.
Bạn.
Bên bạn ấy là có nói là.
Được quan tâm như người yêu càng tốt.
Như người yêu là như thế nào? Là kiểu như.
Giống như là.
Cũng giống như những các đôi yêu nhau bình thường thôi.
Thực chất ra thì.
Các cô gái trẻ hiện tại.
Thì chủ yếu là người ta đua đòi.
Hai nữa là người ta cần tiền phục vụ.
Vào mục đích cá nhân.
Nhưng mà người ta không.
Thể nào mà đáp ứng cái tài chính.
Ngay lập tức được.
Thì sẽ nghĩ đến cái việc mà không làm.
Nhưng mà vẫn có tài chính để chi tiêu.
Mối quan hệ cha nuôi con nuôi.
Mang đến nhiều mối nguy hiểm.
Mất an toàn xã hội.
Nhiều người cho rằng.
Xu hướng Sugar Daddy và Sugar Baby.
Có nhiều biến tướng nguy hiểm.
Một trong số đó.
Là ổ mại dâm trá hình đang tồn tại.
Họ có thể gặp nhau.
Tại nhà riêng.
Trọ.
Những địa điểm bí mật.
Đã được thỏa thuận trước.
Trên mạng xã hội.
Dù núp bóng dưới bất cứ hình thức nào.
Những hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng sẽ bị điều tra xử lý.